Nhằm tri ân những con người cao cả và những gia đình đã tình nguyện hiến tặng mô tạng để mang lại cơ hội sống cho nhiều người khác.
Tối qua, Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia Bộ Y tế đã tổ chức lễ tri ân người hiến tặng mô tạng với chủ đề.
Trao tặng yêu thương nối dài sự sống.
Ngành ghép tạng nước ta đang ngày càng được khẳng định, đằng sau sự tiến bộ ấy không thể không nhắc đến công tác điều phối tạng.
Và vận động tuyên truyền tới người dân về nghĩa cử hiến tặng mô tạng.
Trong 6 năm qua, Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia đã vận động và thu hút hơn 30.000 người đăng ký hiến tặng mô tạng.
Riêng từ năm 2019, con số này là 10.000 người.
Nhờ đó mà rất nhiều kỳ tích đã được viết lên.
Chương trình tri ân những người hiến mô tạng thông qua câu chuyện, sự sẻ chia, lòng biết ơn được lắng nghe và cảm nhận.
Để thấy được giá trị nhân văn cao cả của sự cho đi thiêng liêng hiến tặng mô tạng.
Cũng tại chương trình, 11 giải thưởng đã được trao cho các tác giả có bài viết xuất sắc.
Về đề tài hiến tặng mô tạng.